Hành hiệu lệnh, đâm thẳng xe vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ, khiến thiếu tá Lê Quang Minh tử vong tại chỗ. Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, các lực lượng nghiệp vụ công an Đồng Nai đã có mặt để khám nghiệm hiện trường. Hiện vụ
Việc đang được công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ.